Chiều ngày 18 tháng 1, đoàn công tác Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh do đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm, tặng quà Tết các gia đình chính sách tiêu biểu, khó khăn và hộ nghèo tại Quảng Nam.
Nhân dịp Tết Nguyên đán Canh Tý, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân và đoàn công tác đã đến thăm hỏi.
Tặng quà gia đình ông Lưu Văn Nga và ông Huỳnh Văn Tài là thương binh ở thôn Tam Mỹ.
Xã Tam Xuân 1, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.
Tiếp đó, chiều cùng ngày, đoàn công tác Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cũng đã đến thăm trao 100 suất quà tặng.
Cho các gia đình chính sách tiêu biểu, khó khăn và các hộ nghèo của huyện Thăng Bình.
Tại những nơi đến thăm, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân bày tỏ tình cảm sâu sắc và ghi nhận những.
Đóng góp to lớn của các gia đình chính sách trong các công cuộc kháng chiến.
Cũng như trong xây dựng bảo vệ Tổ quốc, đồng thời chia sẻ những khó khăn của gia đình.
Chính sách và hộ nghèo ở tỉnh Quảng Nam.
Dịp này, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân cùng đoàn công tác Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Tỉnh Quảng Nam và huyện Núi Thành đã đến thăm dâng hoa viếng hương tưởng nhớ.
Tại khu lưu niệm Chủ tịch Hội đồng Nhà nước Võ Chí Công tại xã Tam Xuân 1, huyện Núi Thành, tỉnh Quảng Nam.